Nằm trong khuôn khổ chương trình Hành trình xe đạp hữu nghị vì thành phố Hà Nội xanh năm 2024.
Các gian trưng bày xe đạp qua các thời kỳ lịch sử vừa được ra mắt.
Đây cũng là hoạt động hướng tới kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Và chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020.
Đối với mỗi người dân Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Hình ảnh chiếc xe đạp là một phần của quá khứ, một phần ký ức của cả dân tộc.
Gắn với những dấu mốc thời gian đặc biệt trong lịch sử phát triển đất nước.
Với chủ đề xe đạp qua các thời kỳ lịch sử, chương trình đã giúp người xem nhớ lại ký ức hào hùng của thủ đô Hà Nội.
Thông qua hình ảnh những chiếc xe đạp của ba thời kỳ, kháng chiến, bao cấp và đổi mới.
Thông qua hoạt động này, chương trình cũng mong muốn nâng cao nhận thức của người dân.
Cùng bạn bè quốc tế đang sinh sống, làm việc tại Hà Nội.
Tiếp tục duy trì thói quen sử dụng xe đạp, góp phần gìn giữ môi trường sống xanh, giảm thiểu ô nhiễm không khí.
Chương trình đã thu hút đông đảo sự chú ý của người dân ở mọi lứa tuổi và sẽ diễn ra đến hết tối Chủ nhật 11 tháng 10.